Tại trụ sở Hội Khmer Việt Nam, thủ đô Phnom Penh đã diễn ra chương trình hỗ trợ khẩn cấp người gốc Việt và người Khmer có hoàn cảnh khó khăn trong thời gian chống dịch bệnh COVID-19.
Tại chương trình do Đại sứ quán Việt Nam phối hợp với Hội Khmer Việt Nam và Câu lạc bộ Doanh nghiệp Việt Nam tại Campuchia thực hiện.
Phần quà gồm tiền mặt, gạo, khẩu trang và nước sát khuẩn đã được trao trực tiếp cho bà con gốc Việt sinh sống tại Phnom Penh có hoàn cảnh khó khăn.
Nhiều suất quà khác cũng được trao cho chính quyền địa phương để giúp đỡ các gia đình Khmer nghèo trên địa bàn.
Dự kiến chương trình hỗ trợ khẩn cấp người gốc Việt và người Khmer có hoàn cảnh khó khăn trong thời gian chống dịch bệnh COVID-19 đã chuẩn bị hơn 23 tấn gạo.
Gần 20.000 đô la Mỹ cùng hàng chục nghìn khẩu trang và chai nước sát khuẩn để kịp thời chuyển đến bà con ở 25 tỉnh thành phố của Campuchia.